Thưa quý vị, vào ngày hôm nay 26 tháng 4 năm 2024, tại trụ sở Trung ương Đảng.
Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã họp xem xét và cho ý kiến về công tác cán bộ như sau.
Xem xét cho thôi giữ các chức vụ, nghỉ công tác đối với đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam khóa mười năm.
Nhiệm kỳ 2021-2026. Đồng chí Vương Đình Huệ là cán bộ lãnh đạo chủ chốt của Đảng và Nhà nước.
Được đào tạo cơ bản, trưởng thành từ cơ sở, được phân công giữ nhiều chức vụ lãnh đạo quan trọng.
Của Đảng và Nhà nước. Tuy nhiên, theo báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương và các cơ quan chức năng.
Đồng chí đã vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm, quy định về trách nhiệm nêu gương.
Của cán bộ đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành.
Trung ương Đảng và chịu trách nhiệm người đứng đầu theo các quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Những vi phạm, khuyết điểm của đồng chí Vương Đình Huệ đã gây dư luận xấu, làm ảnh hưởng đến uy tín của Đảng.
Nhà nước và cá nhân đồng chí. Nhận thức rõ trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước và nhân dân, đồng chí đã có đơn xin.
Thôi giữ các chức vụ được phân công và nghỉ công tác. Căn cứ quy định hiện hành của Đảng, Nhà nước và xem xét.
Nguyện vọng của đồng chí Vương Đình Huệ, Ban Chấp hành Trung ương Đảng đồng ý để đồng chí Vương Đình Huệ.
Thôi giữ các chức vụ Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13, Chủ tịch Quốc hội.
nước cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam khóa mười năm nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Lê Viết Chữ, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng khóa 12, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi.
Đồng chí Lê Viết Chữ đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng.
Pháp luật của nhà nước trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm.
Và trách nhiệm nêu gương, tiêu cực, nhận hối lộ gây hậu quả rất nghiêm trọng, dư luận bức xúc.
Ảnh hưởng rất xấu đến uy tín của tổ chức đảng và chính quyền địa phương.
Căn cứ vào nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả, nguyên nhân vi phạm, thực hiện quy định của Đảng về kỷ luật tổ chức Đảng.
Đảng viên vi phạm, Ban Chấp hành Trung ương Đảng quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Lê Viết Chữ.
Bằng hình thức khai trừ ra khỏi đảng.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng giao cho Bộ Chính trị chỉ đạo các cơ quan liên quan triển khai thực hiện các thủ tục theo quy định.
Xin được chuyển sang những thông tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, căn cứ vào kết quả điều tra về vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết tại phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Do công ty cổ phần Dạng Đông làm chủ.
Đầu tư, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can và các quyết định tố tụng hình sự.
Đối với 12 trường hợp về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quy định tại khoản 3 điều 219 Bộ luật hình sự.
Trong đó như sau.
Ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 5 trường hợp gồm: 1.
Lê Tiến Phương, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Xà Dương Thắng, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng, nguyên Bí thư huyện ủy Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Đỗ Ngọc Điệp, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết.
Hồ Như Hải, nguyên Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Thông tin và Thẩm định giá miền Nam.
Chi nhánh Bình Thuận, thẩm định viên về giá. Và năm.
Lê Anh Huy, nguyên trưởng phòng hành chính tổng hợp thuộc Chi cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận.
Ra quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với 6 trường hợp.
Nguyễn Văn Phong, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính, nguyên Thường trực Hội đồng thẩm định giá đất.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Hồ Lâm, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận.
Lê Nguyễn Thanh Danh, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận. 4.
Nguyễn Thanh Cho, nguyên Tri cục trưởng Tri cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận. 5.
Lê Nam Hưng, nguyên Phó Tri cục trưởng Tri cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận. Và 6.
Phạm Duy Cường, nguyên Phó trưởng phòng phụ trách phòng Kinh tế đất, Chi cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận.
Nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Hiện 6 bị can đều đang chấp hành án phạt tù trong vụ án vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2, tỉnh Bình Thuận.
Ra quyết định khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với một trường hợp, Nguyễn Xuân Phong.
Nguyên Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Bình Thuận.
Ra lệnh khám xét chỗ ở đối với 6 bị can gồm Lê Tiến Phương, Xà Dương Thắng, Đỗ Ngọc Điệp.
Hồ Như Hải, Lê Anh Huy và Nguyễn Xuân Phong.
Sau khi được Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, trong hai ngày 25 26 tháng 4 năm 2024.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tổ chức thi hành lệnh, quyết định tố tụng hình sự theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, nhân kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Ngày 30 tháng 4 năm 1975, ngày 30 tháng 4 năm 2024.
Vào sáng ngày hôm nay, đoàn đại biểu Ban Chấp hành Trung ương.
Chủ tịch nước, Quốc hội, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đặt vòng hoa vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Và dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại, các đồng chí lãnh đạo bày tỏ lòng biết ơn vô hạn.
Lòng thành kính tưởng nhớ công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Thống nhất đất nước, xây dựng Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Hòa bình, độc lập, thống nhất, ngày càng phồn vinh và phát triển.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Lịch sử đất nước mãi mãi ghi đậm khoảnh khắc lúc 11 giờ 30 phút ngày 30 tháng 4 năm 1945.
Khi lá cờ cách mạng tung bay trên nóc Dinh Độc Lập, sao huyệt cuối cùng của chính quyền Sài Gòn.
Từ đây, miền Nam đã hoàn toàn giải phóng, non sông Việt Nam thống nhất một giải. 49.
Năm sau ngày giải phóng, Việt Nam từ một nước nghèo đã vượt qua mọi gian lao.
Thử thách, từng bước giành những thắng lợi to lớn.
Trở thành một trong những quốc gia thuộc nhóm các nước tăng trưởng cao trong khu vực và thế giới.
Nhìn lại chặng đường 49 năm qua, chúng ta càng thêm tự hào về lịch sử oai hùng của dân tộc.
Cũng như những nỗ lực không ngừng của toàn Đảng, toàn quân, toàn dân để có được những thành tựu trên.
Đây chính là những tiền đề quan trọng giúp toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta tiếp tục phấn đấu.
Tạo nên những thành tựu to lớn, rực rỡ hơn nữa, đưa đất nước ngày càng phát triển và hội nhập.
Sau khi vào lăng.
Viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đã tới đặt vòng hoa dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ.
Tại đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ trên đường Bắc Sơn.
Trong không khí trang nghiêm, các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã không tiếc máu xương.
Dũng cảm chiến đấu hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì cuộc sống ấm no, hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ". Nhân dịp này, cũng trong sáng nay, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ. Tham gia đoàn có Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an. Trước anh linh.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Bày tỏ lòng thành kính, biết ơn vô hạn trước những công lao to lớn của người.
Đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc Việt Nam nói chung.
Với lực lượng công an nhân dân nói riêng, nguyện phấn đấu đi theo con đường.
Mà Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta đã lựa chọn, phát huy truyền thống anh hùng.
Vẻ vang, xây dựng lực lượng công an nhân dân tuyệt đối trung thành với Đảng.
Nhà nước và nhân dân, xây dựng tổ chức bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực.
Hiệu quả, xứng đáng là thanh bảo kiếm của Đảng, lá chắn thép vững vàng trong đấu tranh.
Với các loại tội phạm, bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ "Đời đời nhớ ơn Chủ tịch Hồ Chí Minh vĩ đại".
Tiếp đó, đoàn đã đến đặt vòng hoa tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại đài.
Tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ đường Bắc Sơn, bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú.
Của dân tộc đã dũng cảm chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ đời đời nhớ ơn các anh hùng liệt sĩ.
Chiều ngày hôm nay tiếp Phó Chủ tịch Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản JICA.
Tại Việt Nam Miyazaki Katsura, Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Bộ Công an mong muốn tiếp tục quan hệ hợp tác tốt đẹp với JICA.
Bộ Công an luôn đánh giá cao quan hệ hợp tác hỗ trợ của JICA và coi trọng việc củng cố.
Thúc đẩy các nỗ lực hợp tác giữa hai bên trên cơ sở quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng.
Vì hòa bình và phồn vinh ở châu Á giữa Việt Nam và Nhật Bản, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long bày tỏ hy vọng.
Mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam với các đối tác phía Nhật Bản, đặc biệt là JICA.
Sẽ ngày càng phát triển và thành công hơn nữa, đề nghị JICA tiếp tục quan tâm trong việc thúc đẩy tài trợ.
Viện trợ, góp phần xây dựng lực lượng công an phát triển trong các lĩnh vực yêu cầu cao trong kỹ thuật hiện đại.
Như công nghệ cao, chuyển đổi số, cung cấp trang thiết bị, phương tiện phòng chống khủng bố.
Chấp pháp ven biển, phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ và đào tạo cán bộ.
Trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đã dành thời gian tiếp, bà Miyazaki Kazuya khẳng định.
Sẽ tiếp tục nỗ lực hết mình, đóng góp tích cực hiệu quả, thúc đẩy mối quan hệ giữa Bộ Công an Việt Nam với JICA.
Qua đó góp phần phát triển quan hệ hợp tác tốt đẹp giữa hai quốc gia.
Thưa quý vị, theo quy định, hiện việc cấp phiếu lý lịch tư pháp được thực hiện qua những phương thức.
Như là công dân đến nộp hồ sơ trực tiếp tại Sở Tư pháp, qua đăng ký trực tuyến và qua dịch vụ biêu chính công ích.
Triển khai đề án 06 của chính phủ thì việc cấp phiếu lý lịch tư pháp sẽ có thêm một phương thức mới.
Đó là qua ứng dụng VNeID. Vậy người dân doanh nghiệp sẽ được thụ hưởng những lợi ích gì với tiện ích này?
Trong tiểu mục đề án 06 vì lợi ích người dân và doanh nghiệp ngày hôm nay.
Biên tập viên Linh Chi sẽ có phần trình bày cụ thể, mời quý vị cùng theo dõi.
Kính chào quý vị khán giả, thưa quý vị khán giả, chính thức từ ngày 22 tháng 4 vừa qua.
Bộ Công an, Bộ Tư pháp, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội và tỉnh Thừa Thiên Huế đã tích hợp thành công.
Dịch vụ công cấp phiếu lý lịch tư pháp trên ứng dụng VNeID.
Sẽ có 2 tháng triển khai thí điểm tiện ích này tại thành phố Hà Nội và Thừa Thiên Huế.
Bước đầu triển khai đã nhận được sự đồng tình ủng hộ của người dân cũng như các cơ quan chức năng và doanh nghiệp.
Đơn cử như chỉ tính riêng trong ngày đầu tiên thí điểm, tại thành phố Hà Nội đã tiếp nhận 617 hồ sơ qua VNeID.
trên tổng số một hai trăm linh hồ sơ
254 hồ sơ, đạt tỷ lệ là bốn.
Hay tại Huế đã tiếp nhận 91 hồ sơ qua VNeID trên tổng số 158 hồ sơ, đạt tỷ lệ 50.
Và qua từng ngày, số lượng người dân tham gia sử dụng VNeID để xin cấp lý lịch tư pháp cũng đang có sự gia tăng nhanh.
Việc cấp phiếu lý lịch tư pháp trên ứng dụng VNeID tuy mới đi vào hoạt động.
Song kết quả đã minh chứng được tính hiệu quả của tiện ích này.
Không phải chen chúc chờ đợi khi đến sở.
Tư pháp xin cấp phiếu lý lịch tư pháp.
Ngày hôm nay, anh Nam khá bất ngờ vì hồ sơ kê khai cấp phiếu.
Giờ chỉ cần thực hiện trên tài khoản định danh điện tử qua ứng dụng VNEID mức độ 2.
Chỉ mất vài phút, hồ sơ của anh đã được tiếp nhận trên hệ thống.
Hôm nay được các bạn hướng dẫn qua ứng dụng VNeID rất là tiện lợi, nhanh chóng.
Chỉ mất khoảng tầm 5 phút để nhập thông tin cũng như là thanh toán tiện lợi.
Không giống như mình đến lấy gọi là trực tiếp làm tại sở.
Theo ghi nhận, dù đã nghe thông tin về việc cấp phiếu lý lịch tư pháp trên VNeID.
Tuy nhiên để chắc chắn, nhiều người dân vẫn đến trực tiếp Sở Tư pháp.
Tại đây, việc hướng dẫn thực hiện các thao tác kê khai hồ sơ cũng đã được các lực lượng triển khai.
Một số người đã tự tay hoàn thiện việc kê khai cấp lý lịch tư pháp mà không gặp phải vướng mắc gì.
Khi mà có cái phương thức thanh toán này thì sẽ hỗ trợ cho công dân được rất nhiều thời gian.
Để đi làm những cái thủ tục.
Thanh toán tiện lợi và được giao nhận đến kết quả đến tận nhà thì nó rất là tiện cho người dân.
Các đồng chí công an hướng dẫn thì cái này rất là nhanh gọn.
Chưa đầy đến 5 phút, mình có thể là làm tại nhà, thanh toán tại nhà và cũng là nhận kết quả tại nhà.
Trong cái tờ khai đề nghị yêu cầu cấp phiếu lý lịch tư pháp có 22 trường thông tin.
Thì khi nếu mà đang thực hiện, các công dân đang đề nghị thực hiện các phương thức cấp phiếu bình thường như hiện nay.
Thì công dân phải tự kê khai hết từ 1 cho đến 22 trường thông tin.
Nhưng trong khi công dân có yêu cầu cấp phiếu lý lịch tư pháp trên ứng dụng VNeID.
Thì công dân chỉ còn phải thực hiện thì 17 cái trường thông tin đã được tích hợp sẵn.
Chỉ còn từ 4 cho đến 5 trường thông tin là công dân có thể là tích ghi đánh dấu tích này.
Hoặc là có thể là phải ghi.
Hiện người dân cũng có thể ngồi tại nhà và thực hiện đề nghị cấp phiếu lý lịch tư pháp trên VNeID.
Kết quả sẽ được trả qua thư điện tử với bản lý lịch tư pháp điện tử.
Đối với lý lịch tư pháp bản giấy được trả qua đường bưu điện.
Về địa chỉ được yêu cầu.
Như vậy, công dân sẽ không phải trực tiếp tới các cơ quan chức năng như trước đây.
Giảm thời gian đi lại và công sức chờ đợi.
Đặc biệt với phiếu lý lịch tư pháp điện tử.
Người dân có thể sử dụng nhiều lần, nộp ở nhiều doanh nghiệp khác nhau.
Và như vậy, người dân cũng sẽ tiết kiệm được một khoản phí.
Bản kết quả phiếu lý lịch tư pháp điện tử đã được mặc định trả sẵn trên ứng dụng VNID.
Trên cổng dịch vụ công quốc gia cũng như trên cổng dịch vụ công thành phố.
Và công dân có thể sử dụng cái bản lý lịch tư pháp điện tử đó.
Để sử dụng các giao dịch dịch vụ công, các giao dịch thủ tục hành chính trên môi trường điện tử.
Việc thực hiện cái cấp phiếu lý lịch tư pháp trên VNeID rất là thuận lợi cho người dân.
Thứ nhất là người dân có thể ở nhà, không đến tại các điểm hành chính công.
Để thực hiện cái đề nghị cấp phiếu lý lịch tư pháp.
Thứ hai là các cái thao tác rất thuận lợi, dễ thực hiện.
Vì các cái trường dữ liệu.
Cơ bản đã có trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Vậy làm thế nào để mỗi công dân có thể dễ dàng thực hiện việc cấp phiếu lý lịch tư pháp?
Trên ứng dụng VNeID.
Đầu tiên là tài khoản định danh điện tử của công dân phải ở mức độ 2.
Và sau đó thì công dân cần thực hiện 7 bước như sau.
Bước 1, công dân truy cập ứng dụng VNeID vào mục thủ tục hành chính.
Và chọn tiện ích cấp phiếu lý lịch tư pháp.
Và tiến hành tạo mới yêu cầu.
Bước 2, chọn đối tượng được cấp phiếu lý lịch tư pháp.
Bước 3 là nhập thông tin thủ tục hành chính và thông tin trả kết quả.
Trong bước này thì người dân tiến hành lựa chọn yêu cầu cấp phiếu lý lịch tư pháp số 1 hay mẫu số 2.
Và tiến hành lựa chọn tích vào các thông tin phù hợp.
Ngoài bản điện tử được cấp trên VNeID, công dân tiến hành điền đầy đủ thông tin.
Như là nơi sinh, hòm thư điện tử, số điện thoại, địa chỉ nhận bản giấy.
Trong trường hợp nhận tại bộ phận một cửa địa phương hoặc qua bưu điện.
Ở bước 4, công dân tiến hành xác nhận thông tin.
Bước 5 là xác nhận thanh toán hồ sơ.
Tại đây, thông tin về tài khoản ngân hàng sẽ được hiển thị và người dân tiến hành việc thanh toán.
Bước 6 là xác nhận thông tin.
Và bước 7 là thanh toán chi phí hồ sơ.
Hồ sơ hợp lệ ngay lập tức được khởi tạo thành công và được chuyển đến hệ thống tiếp nhận của Sở Tư pháp.
Việc cấp phiếu lý lịch tư pháp trên ứng dụng VNeID được đánh giá.
Sẽ giảm chi phí và tiết kiệm cho xã hội.
Với phiếu lý lịch tư pháp điện tử, ước tính người dân sẽ tiết kiệm được 5.000 đồng phí đề nghị cấp thêm phiếu lý lịch tư pháp.
Và khoảng 10.000 đồng tiền xăng xe đi lại.
Khoảng 150.000 đồng tiền công trung bình nửa ngày của người dân công sức chờ đợi.
Qua đó tiết kiệm hàng tỷ đồng chi phí của xã hội.
Và đối với cơ quan nhà nước cũng sẽ giảm thiểu nhiều loại phí.
Thì khi thực hiện cấp phiếu lý lịch tư pháp này trả kết quả cho công dân.
thì chúng tôi sẽ khắc phí
Không phải là in cái chi phí cũng như là in cái phiếu lý lịch tư pháp.
Như bản thông thường hiện nay nữa, như từ ngày hôm trước trở lại.
Từ ngày hôm nay trở đi mà công dân đề nghị cấp phiếu thì chúng tôi là.
Sẽ trả trên cái phiếu lý lịch tư pháp điện tử trên môi trường mạng.
Để hỗ trợ cho cái việc mà cấp lý lịch tư pháp này.
Thì ngoài thì chúng tôi đã là tham mưu để bố trí một tổ công tác.
Tại trung tâm hành chính công để là hướng dẫn cho công dân thực hiện cấp lý lịch tư pháp.
Trên VNeID.
Và hỗ trợ các cái vướng mắc khác về VNeID.
Như các trường hợp mà công dân là chưa có tài khoản.
Chúng tôi sẽ tiến hành cấp ngay tại đây.
Và hỗ trợ các trường hợp công dân là quên mật khẩu, quên password.
Hoặc là quên là đổi thiết bị sử dụng VNeID.
Tuy nhiên, vì đang trong thời gian vận hành thí điểm.
Một số vướng mắc đã phát sinh như việc thanh toán nộp phí.
Nhiều người dân cũng đã gặp khó trong vấn đề này.
Hiện tại thì nó chưa tích hợp cái QR code.
Thế nên đối với những cái.
Ví dụ như cái thẻ mà ngân hàng.
Mà nó chưa tích hợp chẳng hạn thì hơi khó khăn thôi.
Còn nếu mà tích hợp được cái QR code rồi.
Rất là thuận tiện trong cái việc thanh toán điện tử.
Một số cái vướng mắc ở trong cái thủ tục thanh toán.
Vì cái lựa chọn số tài khoản.
Nó cũng hơi là một chút là phức tạp đối với người dân.
Xây dựng phần mềm.
Thì cục C06 Bộ Công an.
Phối hợp với Cục Công nghệ Thông tin của Bộ.
Đã hoàn thiện xây dựng phần mềm.
Đưa vào kiểm thử.
Và kết nối với hệ thống thông tin thủ tục.
Quyết hành chính của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và của thành phố Hà Nội.
Và phần mềm quản lý lý lịch tư pháp.
Của Bộ Tư pháp.
Thành phố Hà Nội.
Rồi tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cũng đẩy mạnh việc tuyên truyền rộng rãi trong nhân dân.
VNeID là cổng tiếp nhận hồ sơ.
Và chuyển đến các cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Để xác minh thông tin.
Trên phiếu lý lịch tư pháp.
Do vậy, thời gian kết quả xử lý nhanh hay chậm.
Sẽ phụ thuộc nhiều vào quy trình.
Của các sở ngành có liên quan.
Điều này đặt ra yêu cầu cao hơn.
Về trách nhiệm của các bên.
Trong liên thông kết nối dữ liệu.
Vâng thưa quý vị.
Việc triển khai thí điểm cấp phiếu lý lịch tư pháp.
Qua ứng dụng VNeID tại Hà Nội.
Và Thừa Thiên Huế sẽ kéo dài trong 2 tháng.
Kể từ ngày 22 tháng 4.
Cho đến ngày 22 tháng 6 năm 2024.
Sau đó sẽ được tiến hành tổng kết.
Rút kinh nghiệm.
Và tiến tới nhân rộng trên cả nước.
Và để đo lường được kết quả này.
Việc người dân doanh nghiệp tham gia sử dụng.
Tiện ích cấp phiếu lý lịch tư pháp.
Trên ứng dụng VNeID là rất quan trọng.
Do vậy, công tác tuyên truyền.
Cần phải được đẩy mạnh để người dân.
Giờ đây khi ở bất cứ nơi đâu.
Vào thời gian nào cũng có thể.
Tự tạo lập thành công hồ sơ.
Cấp phiếu lý lịch tư pháp trên VNeID.
Và phần trình bày của tôi ngày hôm nay.
Đến đây cũng xin được tạm dừng.
Quan tâm theo dõi.
Thưa quý vị, hôm nay là ngày làm việc cuối cùng.
Của người dân trước khi bước vào kỳ nghỉ lễ.
Tháng 4, mùng 1 tháng 5 kéo dài.
Tới 5 ngày. Tại thủ đô Hà Nội.
Và thành phố Hồ Chí Minh thì nhiều tuyến đường.
Ngay từ đầu giờ chiều đã có áp lực.
Phương tiện gia tăng mạnh.
Tại Hà Nội, nhiều tuyến đường ở Hà Nội.
Như vành đai 2, vành đai 3, các tuyến.
Cửa ngõ ra vào thủ đô đã lâm vào cảnh.
Ùn tắc kéo dài do người dân về quê.
Đi du lịch nghỉ lễ. Các tuyến.
Quanh khu vực các bến xe lớn như.
Mỹ Đình, Giáp Bát, Gia Lâm cũng ghi nhận.
Tình trạng phương tiện di chuyển khó khăn.
Nhiều người cho biết thường mất khoảng.
Từ 6 nhịp đèn mới có thể thoát được.
Các nút giao trên các tuyến này.
Các tuyến cao tốc như Pháp Vân Cầu Rẽ.
Hà Nội Lào Cai, Hà Nội Hải Phòng.
Tuyến quốc lộ 1, quốc lộ 5, quốc lộ 18.
mười tám cũng có số lượng phương tiện
Tăng đột biến. Các tuyến dẫn lên.
Sân bay Nội Bài cũng có mật độ phương tiện lớn.
Trong ngày hôm nay, 100% lực lượng.
Cảnh sát giao thông đã được huy động.
Đến các điểm nóng về giao thông giúp.
Người dân di chuyển thuận lợi hơn.
Trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các giao lộ trên đường Mai Chí Thọ.
Đồng Văn Cống, Võ Chí Công xảy ra.
Tình trạng kẹt xe nghiêm trọng liên tục trong ngày.
Dòng xe nối dài nhích từng chút một.
Lưu lượng phương tiện từ các tỉnh.
Miền Tây đi theo quốc lộ 60.
Hướng về tp hcm và ngược lại.
Đã gia tăng khiến cho cầu Rạch Miễu.
Phía bờ Bến Tre ủn tắc cục bộ.
Tại lối rẽ vào cao tốc.
Long Thành, Dầu Giây kẹt cứng.
Người dân phải chờ đợi khoảng 15 phút.
Mới có thể di chuyển qua khu vực này.
Để hạn chế tối đa việc ủn ứ.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng đã có mặt tại hầu hết các giao lộ.
Để phân luồng giao thông.